Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành văn bản yêu cầu hủy bỏ quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Liên quan đến một số cán bộ xã Cư Đram, huyện Grongbong có sai phạm trong quá trình xử lý gỗ lậu.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, ngày 19 tháng 2 năm 2019, ông Trần Thế Tôn, trú tại xã Cư Đram.
Tố cáo Thường trực Đảng ủy xã Cư Đram chỉ đạo Ủy ban Nhân dân xã tổ chức lực lượng đi bắt gỗ của nhân dân.
Rồi về bán thanh lý cho cán bộ trong xã.
Ngày 20 tháng 8 năm 2019, cơ quan tố tụng huyện Krông Bông đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Sau khi phân tích từng vụ việc cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk nhận định hành vi của một số lãnh đạo xã Cư Ram.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Krông Bông ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Trong trường hợp cơ quan tố tụng huyện Crong Bông không thực hiện.
Thì Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk sẽ ra quyết định khởi tố vụ án rồi chuyển cho cơ quan có thẩm quyền điều tra theo quy định.